Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày hôm nay toàn quốc đã xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt, làm chết 37 người và 65 người bị thương.
Và đây là ngày tai nạn giao thông tăng đột biến cả về số vụ, số người chết và người bị thương.
Sau những ngày nghỉ Tết không xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, đến 15 giờ ngày 9 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại km 29+100 quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Đông Phương Yên, Chương Mỹ, Hà Nội, khiến 7 người thương vong.